Iran và Nga mới đây đã ký kết các hợp đồng khí đốt trị giá khoảng 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây là một phần của bản ghi nhớ MOU với số tiền lên tới 40 tỷ đô la Mỹ được ký giữa công ty dầu mỏ quốc gia Iran NIOC và tập đoàn khí đốt Gazprom của Nga hồi tháng 7.
Dự kiến trong những ngày tới, hai nước cũng sẽ thống nhất các chi tiết của hợp đồng hoán đổi dầu và các sản phẩm hóa dầu, hướng tới mục tiêu hoán đổi hàng năm 10 triệu tấn dầu.
Vấn đề duy nhất chưa được quyết định là chọn quốc gia trung gian để đưa khí đốt của Nga đến Iran.
Theo giới chức ngoại giao Iran, nước này hiện có kế hoạch nhập khẩu khí đốt của Nga, trong khi xuất khẩu khí đốt trong nước ra các thị trường nước ngoài.
Điều này có lợi cho Iran vì giảm đi chi phí chuyển khí đốt từ các khu vực miền Nam sang miền Bắc.
Dự án chung cũng sẽ giúp tăng cường tình đoàn kết giữa Iran, Nga và các nước trung gian như Turkmenistan và Azerbaijan và do đó sẽ đóng góp vào sự ổn định chính trị, an ninh và hòa bình trong khu vực.
điều này có lợi cho iran vì giảm đi chi phí chuyển khí đốt từ các khu vực miền nam sang miền bắc
điều này có lợi cho iran vì giảm đi chi phí chuyển khí đốt từ các khu vực miền nam sang miền bắc